Tình trạng ô nhiễm môi trường những năm qua được đánh giá là có diễn biến phức tạp.
Theo chiều hướng xấu, khó kiểm soát. Đây cũng là nguyên nhân chính khiến số lượng.
Bệnh nhân mắc các bệnh ung thư gia tăng nhanh.
Từ thời điểm đầu năm 2018 cho đến hết 6 tháng đầu năm 2019, Bệnh viện Ung bướu Hà Nội đã tiếp nhận 17.
mười bảy chín trăm hai mươi chín ca bệnh nhập viện trong đó gần chín mươi nguyên nhân khởi phát bệnh được xác định đến từ các lý do
Môi trường như không khí, nguồn nước bị ô nhiễm. Nhiều bệnh nhân tới khám và điều trị tại bệnh viện.
Ung bướu Hà Nội có tình trạng chung là sống tại các khu vực phát triển, có các công trình xây dựng.
Khu vực khai thác, khu công nghiệp lớn trong thời gian dài, đến khi thấy có dấu hiệu sức khỏe bị ảnh hưởng.
Thì mới đi khám. Bệnh viện khám là chuẩn đoán là bác là u phổi và đã điều trị ở đây được gần 2 năm rồi. Nguyên nhân thì bệnh của các bác thì cũng là nếu mà theo khoa học thì nó về môi trường, tất cả các cái độc hại nó phát sinh ra các cái xí nghiệp đá, bốn xí nghiệp đá về xã đây họ ta làm ở đấy, bốn xí nghiệp khói bụi mịn.
Theo thông tin từ Bệnh viện Ung Bướu Hà Nội, những năm gần đây, số ca chẩn đoán mắc và thực hiện điều trị các bệnh phổ biến như ung thư phổi, ung thư da có chiều hướng ngày càng gia tăng.